Kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Đàn chó 15 con của người đàn ông từ Long An về Cà Mau tránh dịch đã bị lực lượng chức năng của địa phương tiêu hủy.
Trước đó, trên mạng xã hội chia sẻ rất nhiều hình ảnh hai vợ chồng chạy xe máy về quê chở theo đàn chó này.
Từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021, Hà Nội cho phép tổ chức khai thác đường bay giữa Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội Đà Nẵng với tần suất một chuyến một ngày, ngồi giãn cách 50% công suất.
Ngày 10 tháng 10, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết đã có quy định tạm thời trong giai đoạn thí điểm.
Triển khai các đường bay nội địa chở khách thường lệ, thời gian áp dụng từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 10.
Cổng thông tin COVID-19 tp hcm ngày 10 tháng 10 cho thấy còn 4 quận huyện.
Chưa đạt tỷ lệ 100% tiêm vaccine mũi 1 cho người dân là Cần Giờ 99%, Gò Vấp 97%, quận 10 95% và quận 12 98%.
Các tỉnh Hà Giang, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu và Lào Cai để hỗ trợ toàn bộ chi phí cách ly tập.
Trung cho người lao động từ các tỉnh phía Nam trở về. Trong hành trình của những đoàn người từ phía Nam.
Hồi hương, khi qua thành phố Đà Nẵng hay dừng chân tại tỉnh Quảng Trị, không ít người đã rớt nước mắt.
Trước tình cảm của những người dân khi được bà con hai bên đường giúp đỡ từ lương thực, tiền bạc, thậm chí phương tiện.
Để giúp sức hàng trăm ngàn người dân trở về quê, nhiều hoạt động nghĩa tình đã và đang được các tổ chức, cá nhân tại Cần Thơ thực hiện. Chỉ trong mấy ngày, trạm dừng chân tại quốc lộ 1 dưới chân cầu Cần Thơ đã sưởi ấm biết bao người khó khăn.
Những chuyến xe khách miễn phí đầu tiên đã xuất phát, chở người dân về quê Nghệ An sau nhiều ngày rong ruổi xe máy từ các tỉnh phía Nam.
Trong 10 ngày qua, mỗi tỉnh miền Tây đã đón vài chục ngàn người dân về từ thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An. Nhiều thứ phải lo, chăm sóc y tế, giải quyết việc làm, lo chỗ học cho các cháu nhỏ. Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết. Hành trình đi xe máy về Cà Mau của một cặp vợ chồng đã lấy đi nước mắt của nhiều người vì có thêm bạn đồng hành là 15 chú chó. Tuy nhiên, đàn chó đã bị lực lượng chức năng của địa phương tiêu hủy. Những ngày qua, câu chuyện của ông Phạm Minh Hùng, 49 tuổi, quê Bình Dương, và vợ là bà Nguyễn Thị Chi Em, 35 tuổi, quê Tiền Giang, đi xe máy từ huyện Đức Hòa, Long An về Cà Mau, mang theo 15 chú chó gây sốt mạng xã hội. Trước chiếc xe máy cũ kỹ của ông Hùng, nhiều người dồn ánh mắt.

đây là một số thông tin khác
Bộ, công nhân Công ty Cổ phần Tổng Công ty Thương mại Quảng Trị đã trao 534 suất quà bằng tiền mặt, mỗi suất 500.000 đồng với tổng giá trị 267 triệu đồng để hỗ trợ người dân. Sau đây là một số thông tin khác. Để giúp sức hàng trăm ngàn người dân trở về quê, nhiều hoạt động nghĩa tình đã và đang được các tổ chức, cá nhân tại Cần Thơ thực hiện.
Chỉ trong mấy ngày, trạm dừng chân tại quốc lộ 1 dưới chân cầu Cần Thơ đã sưởi ấm biết bao người khó khăn.
Suốt những ngày qua, trạm xăng dã chiến không đồng được nhóm bạn trẻ khoảng 10 người đặt ven quốc lộ 1, đoạn vào cửa ngõ Cần Thơ.
Để kịp thời tiếp xăng cho người dân, lao động nghèo tha hương, mưu sinh tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh ngược dòng về quê tránh dịch khi đi ngang qua Cần Thơ.
Anh Phan Thông Hưng, 31 tuổi, ở quận Ninh Kiều cho biết, những ngày trước, nhóm hỗ trợ bà con về đồ ăn, thức uống.
Kể cả pha sữa nóng cho trẻ nhỏ, nhưng dọc quốc lộ 1 có nhiều tổ chức, cá nhân cũng chuẩn bị đồ ăn như cháo, bánh mì thịt.
Mà thực phẩm nấu chín không thể để được lâu nên nhóm đã thống nhất chuyển sang hỗ trợ bánh ngọt, xúc xích và xăng xe miễn phí.
Ghi nhận vào tối ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 10, số lượng người dân trở về quê trong đêm mưa gió tầm tã vẫn rất đông.
Hầu hết những chiếc xe trở thành những căn nhà di động với đồ đạc lỉnh kỉnh treo quanh xe.
Phía trước là cháu bé ngủ vật vờ trên chiếc mền đặt trước cổ xe hoặc ngồi ở giữa để cha mẹ ủ ấm.
Không chỉ có các nhóm hỗ trợ xăng, đồ ăn, ở trạm dừng chân này còn có anh Lương Trọng Tuấn, 30 tuổi.
Ở quận Bình Thủy, ban ngày làm việc ở tiệm rửa xe của gia đình, ban đêm tình nguyện túc trực sửa xe dã chiến cho bà con.
Cứ vào khoảng 7 giờ tối, anh Tuấn lại mặc đồ bảo hộ, đeo khẩu trang, kèm chai sát khuẩn đến ven quốc lộ 1.
Để hỗ trợ người dân khi xe gặp trục trặc giữa đường.
Đến tận 1-2 giờ sáng hôm sau, khi lượng xe vơi dần, anh mới trở về nhà.
Anh Trọng Tuấn bày tỏ, mấy ngày qua, anh đã sửa hàng chục xe máy bị thủng ruột, thay nhớt, thay vỏ.
Mặc dù có nhiều nguy cơ bị lây nhiễm bệnh, nhưng anh chẳng đắn đo vì bà con khổ nhiều rồi, giúp được là phải giúp.
Anh chỉ nghĩ chuyến hành trình của bà con được thuận buồm xuôi gió cũng là niềm vui lớn nhất của anh ở thời điểm này.
Ông Danh Văn Tuấn chạy xe từ Bình Dương về Bạc Liêu, đến cầu Mỹ Thuận bị bể vỏ bánh xe.
Chặng đường mấy chục cây số, vừa chạy vừa lo lắng tai nạn.
May thay, đến cửa ngõ vào Cần Thơ, được hỗ trợ, ông không giấu được xúc động.
Tôi đi tới đây, bất ngờ được anh em cho xăng, rồi hỏi xem xe anh còn hư gì nữa không.
Tôi nói xe tôi bị hỏng bánh xe là có anh em giúp đỡ liền. Tôi rất xúc động và mang ơn các anh chị ở đây.
Chẳng cần gì to tát, chỉ với sự hỗ trợ thắm đượm nghĩa đồng bào của trạm dừng chân Cần Thơ nói riêng.
Và các tỉnh thành khác nói chung, sự mệt mỏi trên hành trình dài hồi hương của bà con sẽ vơi đi phần nào.
Những chuyến xe khách miễn phí đầu tiên đã xuất phát.
Chờ người dân về quê Nghệ An sau nhiều ngày rong ruổi xe máy từ các tỉnh phía Nam.
Được sự đồng tình từ chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Hai nhóm tình nguyện Bạn Thương Nhau và Tình nguyện Trẻ Đà Nẵng đã có mặt tại trạm trung chuyển hầm Hải Vân.
Để tiếp nhận người dân hồi hương trên xe máy, trở về quê bằng xe khách dường nằm miễn phí.
Nhiều gia đình có bà bầu, trẻ nhỏ được nhóm tình nguyện ở Quảng Ngãi chở bằng xe cứu thương ra Đà Nẵng.
Liên hệ với các đội nhóm tình nguyện tại đây để tiếp tục đưa họ về quê bằng xe khách.
Những người lên xe phải có giấy xét nghiệm.
Trong chuyến đầu tiên, hơn 40 người đều có kết quả âm tính.
Các tình nguyện viên giả tên từng người, phát phiếu để người dân mang theo.
Trình cho lực lượng chức năng khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Ông Lê Quang Nam, Phó Chủ tịch Ubnd tp Đà Nẵng.
Đã làm việc với hai trưởng nhóm tình nguyện và đồng ý làm công văn giới thiệu gửi các tỉnh.
Tạo điều kiện cho các xe chở người hồi hương đi qua.
Anh Trần Đình Quốc Khương, 40 tuổi, trưởng nhóm tình nguyện trẻ Đà Nẵng cho biết.
Mỗi ngày sẽ tổ chức 5 chuyến xe đưa người về các tỉnh phía Bắc.
Xe sẽ chạy một tuyến cố định từ Đà Nẵng đến các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và đến Hà Nội.
Với những người về các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Hiện hai nhóm tình nguyện đã có kinh phí cho khoảng 50 chuyến xe khách miễn phí.
Trong đó, Công ty Cổ phần Đầu tư Khai thác Nhà ga Quốc tế Đà Nẵng tài trợ 35 chuyến.
Trong 10 ngày qua, mỗi tỉnh miền Tây đã đón vài chục ngàn người dân.
Về từ thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Đồng Nai, Long An, nhiều thứ phải lo, chăm sóc y tế, giải quyết việc làm.
Lo chỗ học cho các cháu nhỏ.
Tỉnh Đồng Tháp có trên 28.000 người về quê.
Ngoài việc lo ăn uống và xét nghiệm miễn phí trong thời gian cách ly.
Đồng Tháp đang vận động các nhà hảo tâm hỗ trợ túi an sinh cho bà con.
Tỉnh An Giang đã có trên 47.000 người về quê trong mấy ngày qua.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang đã phối hợp với các sở.
Ngành, đoàn thể và địa phương vận động nguồn lực xã hội.
Thực hiện chương trình Triệu phần quà đại đoàn kết và túi an sinh.
Nhằm hỗ trợ kịp thời đảm bảo cho mọi người không bị đói.
Ngoài ra, tỉnh còn hỗ trợ 11.000 túi an sinh trị giá 100 đến 150.000 đồng một phần.
cho người dân tỉnh An Giang về địa phương từ ngày 1 tháng 10 vừa qua.
Trong khi đó, khoảng 40.000 người dân Sóc Trăng ở các tỉnh, thành phố về quê.
Dù cách ly tập trung hay ở nhà đều được chăm sóc chú đáo.
Cung cấp các bữa ăn đảm bảo dinh dưỡng và kịp thời.
Vấn đề quan trọng nhất cần quan tâm nhiều hơn là tạo việc làm.
Chăm lo học hành cho con em trở về quê.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cho hay.
Nhiều ngày qua, một số doanh nghiệp đã ngỏ ý sẽ nhận hơn 10.000 lao động.
Và làm việc tại các công ty, khu công nghiệp của tỉnh.
Tuy nhiên, chúng tôi cần làm việc rõ ràng với các doanh nghiệp.
về điều kiện tiêm vaccine, đào tạo nghề rồi mới công bố, một lãnh đạo tỉnh nói.
Qua khảo sát, có trên 34% người về quê đợt này có nhu cầu ở lại địa phương.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã chỉ đạo các sở ngành và các địa phương.
Sau khi người dân hoàn thành cách ly, theo nhu cầu và nguyện vọng của người dân.
Sẽ hỗ trợ đào tạo nghề cho nhóm này, giúp họ có cơ hội tìm việc làm ổn định.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng,
Được về quê và về đến nhà với người dân chỉ là một nửa câu chuyện.
Câu chuyện dài sắp tới là công ăn việc làm cho người dân.
Sau khi dịch bệnh được kiểm soát vẫn còn phải bàn, phải tính.
Riêng thành phố Cần Thơ, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Trần Thị Xuân Mai cho hay.
Đang cập nhật danh sách, nhu cầu tìm việc, trình độ chuyên môn của người lao động ngoài tỉnh về.
Đồng thời đề nghị các đơn vị sử dụng lao động thống kê nhu cầu tuyển dụng.
Để tổ chức sắp xếp việc làm cho người dân sau khi hết thời gian cách ly phòng chống dịch.
Cần Thơ cũng có công văn phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Bình Dương,
Long An và Đồng Nai về nhu cầu tuyển dụng lại lao động khi các doanh nghiệp phục hồi sản xuất.
Để sẵn sàng kết nối với tổ chức đưa người lao động trở lại làm việc. Bản tin toàn cảnh Covid chiều mùng 10 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.